Còn ở hiện tại, Trường Đại học Luật Tp hcm không có thẩm quyền xác định người đó có vi phạm pháp luật hay không.
Vị hiệu trưởng này cho biết nhà trường chỉ quản lý ông Quân về mặt con người.
Chuyên môn thực thi nhiệm vụ của mình ở nhà trường.
Còn tất cả các vấn đề khác thuộc thẩm quyền của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành.
Mời làm việc đội ngũ hậu cần giúp sức cho bà Phương Hằng livestream.
Nguồn tin cho biết thêm, có những người được cho là đã cùng với bà Hằng.
Bàn bạc kịch bản, nội dung để bà Hằng có thể live stream.
Ngoài ra có vai trò của một số người tư vấn, am hiểu về pháp luật.
Được biết, ngoài sự tham gia của giảng viên Đặng Anh Quân trong những buổi live stream của bà chủ Đại Nam.
Còn có sự giúp sức của ông NDK thuộc đoàn luật sư tp hcm.
Ông ca chính là người có những phát ngôn không đúng về nữ ca sĩ Vi Oanh.
Vì thế trong đơn tố cáo của nữ ca sĩ, ngoài việc kiện bà Hằng cũng có đề cập thêm.
Về việc xử lý giảng viên Đặng Anh Quân và ông Ca.
Theo luật sư đại diện của giọng ca Đồng Xanh, ông Ngô Huỳnh Phương Thảo cho biết.
Hai người này đã công khai chế giễu và nhục mạ nữ ca sĩ nên cần phải bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vị này nói, các cá nhân liên quan này thông qua các buổi live stream của bà Hằng.
Đã công khai chế giễu, moi móc, suy đoán vô căn cứ về đời tư của ca sĩ Vy Oanh.
Bà Nguyễn Phương Hằng và hai nhân vật trên kẻ tung người hứng một cách say mê với hình ảnh cười cợt.
Giọng điệu chế giễu đã hạ nhục ca sĩ Vi Oanh.
Bằng thái độ hả hê cợt nhả.
Về vấn đề này, phía đoàn luật sư Tp hcm, ông Nguyễn Trung Kiên cũng khẳng định.
Luật sư nào vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tuy nhiên, vị luật sư này cũng thông tin đến thời điểm hiện tại.
Đoàn chưa nhận được bất cứ đơn khiếu nại nào nên chưa thể xử lý.
Đồng thời sẽ xem xét theo quy định nếu được nhận yêu cầu từ cơ quan chức năng.
Hay các cá nhân liên quan đến vụ việc.
Trước đó, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng đã phát sóng các buổi live stream.
Trên mạng xã hội, đề cập đến nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Trấn Thành, Hoài Linh, Thủy Tiên.
Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Vi Oanh, MC Đại Nghĩa về việc ăn chặn tiền từ thiện.
Vụ việc xảy ra trong thời gian dài và thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận.
Việc này khiến Bộ Công an phải vào cuộc điều tra việc các cá nhân ăn chặn tiền từ thiện.
Tuy nhiên, sau đó cơ quan chức năng không khởi tố vụ án hình sự liên quan đến các nghệ sĩ này.
Vì không có dấu hiệu tội phạm.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Phương Hằng vẫn không dừng lại và liên tục tổ chức các buổi live stream.
Với sự giúp sức của nhiều cá nhân để đưa ra nhiều phát ngôn sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến danh dự và nhân phẩm của người khác.
Hiện tại, việc bà Hằng bị bắt tạm giam vẫn đang thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Đồng thời, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra và củng cố tài liệu hồ sơ.
Liên quan đến vụ án của bà Nguyễn Phương Hằng.
Công an đang mở rộng điều tra thêm một số người sử dụng các trang mạng như YouTube.
TikTok để chia sẻ các thông tin nội.
Các buổi live stream của bà Hằng. Công an bước đầu xác định các YouTuber có vai trò tích cực.
Được bà Hằng mời tới để live stream chia sẻ trên mạng.
Như vậy, với quan điểm không dung túng cho hành động sai trái, vô pháp, vô phép.
Hiện tại dù tiến sĩ luật Đặng Anh Quân vẫn công tác bình thường.
Thế nhưng khi bị xử lý hay khởi tố, nhà trường mới có phương án cụ thể để xử lý giảng viên này.
Hiệu trưởng Hải cũng khẳng định rằng nhà trường sẽ không bao giờ dung túng.
Cho những hành vi sai trái của các giảng viên, bởi đây là nơi đào tạo về luật.
Tinh thần nên việc đó càng không được phép xảy ra.
Và đến thời điểm này, chúng ta có thể thẳng thắn nói với nhau rằng.
Không chỉ một mình bà Phương Hằng phải chịu trách nhiệm về những việc đã xảy ra.
Bà Phương Hằng sai thế nào, tội trạng ra sao, pháp luật sẽ phân xử.
Nhưng khó có thể phủ nhận lực lượng góp phần khá lớn đẩy siêu Đại Nam vào vòng lao lý.
Và những kẻ vào hùa chửi mắng, nhục mạ đối thủ cùng bà.
Mới đây trong chuyên mục thời sự của báo điện tử Vietnamnet có đăng tải bài viết.
Không chỉ một mình bà Hằng phải chịu trách nhiệm.
Về những việc đã xảy ra.
Nội dung bài viết này đã chỉ đích danh những người hùa vào ăn theo, nói leo.
Khiến những buổi live stream của bà Phương Hằng luôn đứng vị trí top đầu.
Vượt mặt cả những YouTube nổi tiếng.
Cụ thể là bài viết có đoạn: Công an Tp Hcm phối hợp Công an tỉnh Bình Dương.
Vừa mời Lê Văn Phụng, 32 tuổi, ngụ tại thị xã Tân Uyên, Bình Dương.
Làm việc do hành vi kêu gọi Phan Chính Nghĩa tụ tập biểu tình.
Tại khu du lịch Đại Nam trên tài khoản TikTok của Phụng.
Mấy hôm nay lực lượng chức năng đang rà soát.
Làm rõ để xử lý những kẻ tung tin giả.
Chị Hằng bị phạt 1,5 triệu đồng và đã thả về nhà.
Hay chị Phương Hằng bị hiểu lầm về rồi?
Rõ ràng góp mặt mọi lúc mọi nơi.
Còn thêm đội ngũ tư vấn chỉ muốn vừa lòng chủ.
Và cả những người ăn theo cày view.
Kiếm like từ những buổi live stream của Nguyễn Phương Hằng.
Ủng hộ bà Hằng đến mê muội hay chỉ câu like?
Thích tương tác hoặc ý đồ xấu nào khác thì cơ quan công an sẽ làm rõ.
Nhưng từ ngày bà Hằng nổi sóng đến nay.
Cái gọi là fan chính nghĩa của chị Hằng Đại Nam.
Không chỉ khiến môi trường mạng xã hội vẩn đục.
Mà làm chẳng ít những chiêu trò ngoài đời đầy ngán ngẩm.
Thậm chí có hành vi còn có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Ai phản biện bà Hằng họ chửi.
Ai không ủng hộ những lần bà Hằng mạt sát?
Vu khống người khác, họ mắng mỏ, moi móc.
Và có khi đến tận nhà để quậy phá.
Rồi ở cạnh bà tung hô tất cả những gì bà nói.
Việc bà làm và phụ họa theo để sự việc ngày càng trầm trọng.
Tư vấn góp phần khiến bà ảo tưởng vào sức mạnh ảo.
Ngày càng lún sâu vào phạm pháp.
Bà đi đến đâu hàng trăm fan theo đến đó.
Hàng chục Facebooker cùng YouTuber tháp tùng nhân vật vừa là thần tượng.
Vừa là đề tài hấp dẫn giúp họ kiếm view với khá nhiều mục đích.
Được tiền hô hậu ủng và đón tiếp long trọng.
Ngợi ca như thần thánh kiểu đấy.
Thì cũng chẳng có gì là lạ khi bà Hằng cho mình quyền phán xét.
Ma sát bất cứ ai trái ý và ảo tưởng sức mạnh.
Không khó để thấy trong các buổi live stream của bà Hằng.
Luôn có mặt đội ngũ khách mời, trợ lý, thư ký.
Luôn phụ họa theo những gì bà Hằng nói.
Đổ dầu vào ngọn lửa kích động, làm nhục mạt sát bà Hằng phát động.
Họ hiểu luật chắc chắn cũng biết rằng.
Những gì mình đang tham gia sẽ tổn thương người khác.
Nhưng chỉ vì những sai trái ấy, vừa lòng CEO Đại Nam nên tất cả đã bất chấp.
Đã từng có kẻ tự xưng là Phan Chính Nghĩa để hành hung người khác trái phép.
Hay kéo nhau đi hỏi tội ai đó.
Phản kháng lại những quy.
Kết vô cớ của bà Hằng.
Chẳng pháp luật nào nương nhẹ cho vi phạm ấy mãi.
Và cũng không có quốc gia nào để cho hành vi phản cảm đó lộng hành thêm.
Dường như những kẻ ăn theo tung hô bà Hằng quá đáng.
Hay tư vấn cho bà Hằng lún sâu vào phạm pháp.
Quên mất những điều cơ bản.
Đó là mọi người có quyền tự do ngôn luận.
Tự do bày tỏ nhận định, chính kiến của mình.
Nhưng phải tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp của người khác.
Quyền nhân thân của con người là bình đẳng.
Được hiến pháp và pháp luật công nhận, dù công dân đó là ai, giàu hay nghèo.
Có địa vị xã hội hay không thì cũng không được quyền.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của họ.
Thay vì góp tay chung sức cùng thần tượng của mình.
Làm cho xã hội đẹp hơn.
Truyền bá những điều ý nghĩa, ngăn chặn hay dẹp dần chuyện xấu.
Thì đa số những người bất chấp cả tình lẫn lý.
Cổ vũ bà Hằng làm điều ngược lại.
Hành vi đó tưởng chừng ủng hộ CEO Đại Nam.
Nhưng với những gì đã diễn ra.
Họ không chỉ khiến bà Hằng vướng vào lao lý.
Mà bản thân có khi cũng phải chịu những chế tài của luật pháp.
Còn những kẻ lợi dụng việc này để kiếm tiền.
Cày view, câu like thì kết cục cũng khó sáng sủa hơn.
Bởi hành động truyền thông những cái xấu.
Luôn nhận lại những kết cục không tốt đẹp gì.
Báo chí trích lời từ cơ quan chức năng.
Sẽ tiếp tục làm rõ ai tiếp tay.
Ai cung cấp tài liệu cho bà Hằng?
Ai là đạo diễn, kịch bản truyền thông?
Ngoài ra sẽ làm rõ những người xây dựng vai phụ.
Vai chính, đóng vai nào trong những buổi phát sóng.
Trong các buổi live stream này.
Đều có ban bệ biên soạn, chỉ đạo kịch bản.
Chứ không phải hiển nhiên bà Hằng có tư liệu để nói.
Đó là việc cần thiết, công bằng và hợp lý.
Bởi nếu chỉ một mình, sự kiện Phương Hằng.
Không gây ra nhiều tác hại hay hệ lụy như vừa qua.
Và kẻ nào tiếp tay, kẻ ấy phải cùng chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Việc tung hô của cộng đồng mạng khiến bà Hằng bị ảo tưởng.
Dẫn đến sự tùy tiện, coi thường các chuẩn mực đạo đức và pháp luật.
Bà Hằng hăng hái bóc phốt nhiều người với ngôn từ không phù hợp.
Làm đối tượng bị công kích cảm thấy tổn thương.
Không dừng lại trước các cảnh báo, bà tiếp tục đẩy câu chuyện đi quá xa.
Với những cáo buộc khá cụ thể, mang màu sắc đấu tố cá nhân.
Và nhiều ý kiến cho rằng bà Phương Hằng đang tự cho mình là người phán xử.
Thế thiên hành đạo. Và rồi, một khi bà tự xem mình là người phán quyết.
Đứng trên tất cả, chửi bới, vu khống và đặt điều không chừa một ai.
Thì luật pháp phải điều chỉnh hành vi phạm pháp này.
Quý vị nghĩ gì về hành vi quyết liệt của Công an Tp Hcm?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Những tin tức mới nhất liên quan đến CEO Nguyễn Phương Hằng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.